Lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng tỉnh Điện Biên phối hợp với các lực lượng chức năng.
Vừa phát hiện và bắt giữ một đối tượng vận chuyển trái phép 5 kg ma túy đá và 4 bánh heroin.
Cụ thể tại khu vực bản Sơn Tống, xã Na Tông, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Đối tượng Lầu A Công sinh năm 1975 bị bắt quả tang đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 5 kg ma túy đá, 4 bánh heroin có trọng lượng khoảng 1,5 kg.
Một xe ô tô bán tải, một điện thoại di động.
Bước đầu Công khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên cho một đối tượng người Myanmar.
Từ khu vực biên giới Việt Nam Lào giao cho một người đàn ông chưa rõ danh tính.
Ở xã Núa Ngam, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên với tiền công 100 triệu đồng.
Đang trên đường đi giao hàng thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng cho biết vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Võ Thị Quế Chi, 36 tuổi, trú tại quận Hải Châu về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, từ cuối năm 2018 đến đầu năm 2019, Chi có vay 200 triệu đồng của bị hại để kinh doanh.
Hàng tháng trả lãi 8 triệu đồng.
Đến cuối năm 2019, Chi làm ăn thua lỗ, mất khả năng trả tiền gốc và lãi.
Nên đã nảy sinh ý định lừa đảo.
Chi đưa ra thông tin gian dối là cần tiền làm đáo hạn ngân hàng nên vay tiền.
Và được bị hại đồng ý cho vay thêm.
từ cuối năm hai nghìn mười chín đến ngày mười năm tháng mười một
Năm 2022, Chi nhiều lần nhận tiền của bị hại thông qua hình thức chuyển khoản và tiền mặt.
Chiếm đoạt tổng số tiền 9 tỷ 800 triệu đồng.
Cũng với thủ đoạn tương tự, Chi đã lừa tiền của một nạn nhân khác và hiện vẫn còn nợ hơn 1 tỷ 240 triệu đồng.
Sau đó Chi sử dụng chính số tiền này để trả tiền gốc hơn 10 tỷ 580 triệu đồng.
Và tiền lãi hơn 6 tỷ 380 triệu đồng cho các bị hại.
Tối qua, một đám cháy lớn đã bùng phát tại xưởng làm mây che đan.
Có diện tích hàng trăm mét vuông ở xã Vân Côn, huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Ngọn lửa sau đó đã nhanh chóng lan sang xưởng làm đệm mút kế bên.
Theo đó, vào khoảng 18 h 10 phút cùng ngày, vụ cháy xuất phát tại xưởng làm mây che đan.
Ở thôn Phương Quan, xã Vân Côn, huyện Hoài Đức.
Rồi lan nhanh sang xưởng làm đệm mút kế bên bùng phát thành đám cháy lớn.
Đến khoảng 21 h 40 phút cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người và nguyên nhân đang được điều tra làm rõ.
Cũng trong tối qua, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra.
Trên quốc lộ 14 đoạn qua ấp 4 xã Đồng Tiến, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Chiếc xe khách dường nằm đâm trực diện vào đuôi một xe khách dường nằm khác.
Khiến một người tử vong, hai người bị thương và hàng chục hành khách trên xe hoảng loạn.
Lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng tỉnh Điện Biên.
Phối hợp với các lực lượng chức năng vừa phát hiện bắt giữ một đối tượng vận chuyển.
Trái phép 5 kg ma túy đá và 4 bánh heroin.
Vào trưa ngày hôm qua tại khu vực bản Sơn Tống, xã Na Tông, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Lực lượng chức năng đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Lầu A Công sinh năm 1975.
Trú tại xã Na Tông, huyện Điện Biên, có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ 5 kg ma túy đá, 4 bánh heroin.
Trọng lượng khoảng 1,5 kg, một ô tô bán tải, một điện thoại di động.
Bước đầu Lầu A Công khai nhận vận chuyển thuê.
Số ma túy trên cho đối tượng người Myanmar từ khu vực biên giới Việt Nam Lào.
Giao cho một người đàn ông chưa rõ danh tính ở xã Núa Ngam, huyện Điện Biên.
với tiền công là 100 triệu đồng.
Tuy nhiên khi đi giao hàng thì đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh vừa phối hợp với Công an quận.
Triệt phá đường dây mại dâm do nhóm người Hàn Quốc cầm đầu.
Hoạt động tại địa chỉ số 160 bis Bùi Thị Xuân, quận Nhất, tp Hồ Chí Minh.
Sau thời gian dài thu thập tài liệu chứng cứ.
Cảnh sát đã xác định được khách đến mua dâm được nhà hàng móc nối với Lê Tấn Thanh.
tuổi để đặt khách sạn tại đường Mạc Thị Bưởi, phường Bến Nghé.
Cho hai cặp khách mua dâm là người Hàn Quốc và tiếp viên của nhà hàng.
Ập vào khách sạn nói trên, công an đã bắt quả tang hai cặp nam nữ đang mua dâm.
Tại cơ quan công an, Kim Tae Hyung khai đã góp vốn với Cha Jin Yong.
Kinh doanh nhà hàng Gallery từ năm 2022 đến nay.
Người này chỉ đạo cho quản lý điều tiếp viên nữ của nhà hàng đi bán dâm với khách.
Vì lo sợ bị công an bắt nên Cha Chin Yong và người tình liên tục lẩn trốn.
Qua nhiều tỉnh thành, tìm đường tẩu thoát sang Campuchia bằng đường tiểu ngạch.
Để tìm mọi cách trốn về nước.
Khi cặp đôi đang lẩn trốn tại Cần Thơ thì bị công an thành phố Hồ Chí Minh bắt giữ.
Hoạt động kinh doanh mại dâm tại nhà hàng này đã mang về cho các đối tượng doanh thu.
Hơn 4 tỷ đồng mỗi tháng.
Quá trình điều tra, công an đã bắt khẩn cấp và tạm giữ Kim Tae Hyung cùng Cha Jin Yong.
Lee Huynh Yun, Nguyễn Thị Ngọc Loan, Lê Tấn Thanh về hành vi môi giới mại dâm.
Riêng Bùi Thị Phương Dung, Bùi Duy Hà bị tạm giữ để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm công khai vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Nguyễn Ngọc Bảo trú tại quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Về tội tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Theo cáo trạng, vì mục đích lợi nhuận nên khi được thuê chở.
Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam từ Cao Bằng về Hà Nội với tiền công là 10 triệu đồng, Bảo đã đồng ý.
Vào ngày 30 tháng 10 năm 2022, Bảo điều khiển xe ô tô đến huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng.
Để đón bốn người khách Trung Quốc nhập cảnh trái phép về huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Khoảng 4 rưỡi sáng ngày hôm sau, khi đến địa phận thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn.
Thì bị lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Kạn dừng xe kiểm tra và phát hiện hành vi vi phạm.
Bị cáo từng bị xét xử về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Hiện còn một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy chưa được xóa án tích.
Hội đồng xét xử đã tuyên án bị cáo Nguyễn Ngọc Bảo 18 tháng tù, phạt bổ sung 10 triệu đồng sung công quỹ nhà nước.
Kỷ niệm 76 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, Công an tỉnh Bạc Liêu đã tổ chức bàn giao hai căn nhà nghĩa tình đồng đội.
Cho thân nhân liệt sĩ công an nhân dân hiện đang gặp khó khăn về nhà ở trên địa bàn xã Long Điền Đông và Long Điền Đông A, huyện Đông Hải.
Đây là hai trong tổng số.
16 căn nhà nghĩa tình đồng đội được Công an tỉnh Bạc Liêu xây dựng sửa chữa trong dịp này với tổng kinh phí là gần 1,5 tỷ đồng.
Số tiền được trích từ nguồn kinh phí của Quỹ Nghĩa tình Đồng đội Công an Nhân dân do cán bộ chiến sĩ đóng góp.
Trao tặng nhà nghĩa tình đồng đội là hoạt động thường xuyên có ý nghĩa nhân văn sâu sắc của Công an tỉnh Bạc Liêu trong nhiều năm qua.
Góp phần thực hiện hiệu quả chính sách hậu phương công an nhân dân và thể hiện truyền thống tốt đẹp uống nước nhớ nguồn của dân tộc.
Qua đó giáo dục các thế hệ cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng luôn ghi nhớ tri ân công ơn to lớn của các anh hùng liệt sĩ.
Các đồng chí thương binh, bệnh binh, người có công với cách mạng, góp phần tô thắm trang sử vẻ vang của lực lượng công an nhân dân.
Là tỉnh đầu tiên trên cả nước hoàn thành việc cấp căn cước công dân gắn chip cho người đủ điều kiện.
Hiện nay Hà Nam đang phấn đấu về đích sớm hoàn thành 100% việc cấp tài khoản định danh điện tử mức độ 2 cho công dân trên địa bàn toàn tỉnh.
Bằng nhiều cách làm chủ động, sáng tạo gắn với đặc điểm tình hình từng địa bàn.
Hiện nay lực lượng công an các cấp tại Hà Nam đang đẩy mạnh việc tuyên truyền, hướng dẫn, cài đặt và kích hoạt người dân sử dụng tài khoản định danh điện tử.
Về đích sớm gần 15 ngày so với thời hạn được công an tỉnh đề ra.
Liêm Chính là một trong ba phường đầu tiên của thành phố Phủ Lý tới nay đã hoàn thành xong việc.
Cấp tài khoản định danh điện tử cho công dân với tổng số là 5.286 tài khoản được kích hoạt.
Trước đó, công tác rà soát, đối sánh, làm sạch dữ liệu đã được lực lượng công an phường chủ động tiến hành.
Đảm bảo 100% công dân trên địa bàn phường có tài khoản định danh mức độ.
Phải chủ động tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương ban hành các kế hoạch, nghị quyết, thành lập các tổ công tác.
Và triển khai đầy đủ tới các ban ngành đoàn thể, tổ dân phố trên địa bàn có những cái hình thức.
Tự tạo cái môi trường để người dân có trải nghiệm được cái định danh điện tử này.
Thì với người dân mới hưởng ứng và hoạt động.
Còn tại phường Châu Sơn, thành phố Phủ Lý, với hơn 7.000 công dân đã được kích hoạt tài khoản định danh điện tử.
Tương ứng với 87,18%. Hiện lực lượng công an phường cũng đang khẩn trương triển khai nhiều giải pháp.
Nhằm sớm cán đích chỉ tiêu, trong đó việc tăng cường công tác tuyên truyền.
Để người dân hiểu đúng.
Hiểu rõ về các tiện ích tài khoản định danh điện tử, từ đó chủ động đi cài đặt kích hoạt.
Gia đình của tôi thì cũng các cái chủ thể trong gia đình đã thực hiện tốt về cái việc khai cái định danh điện tử này.
Tôi thấy nó có nhiều cái tiện lợi, lợi ích trong cái việc mà thực hiện về công tác hành chính.
Hôm nay thì các cháu thì nó đi học đại học là xa, cũng thấy cái tiện lợi đó thì cháu về nghỉ hè.
Tôi cũng hôm nay cũng mang cháu lên trên này.
Để cháu khai báo và làm cái định danh điện tử này.
Hoàn thành được 80% thì cũng là phối hợp với nhà mạng là cung cấp được cái sim Viettel 0 đồng.
Để cho những người có hoàn cảnh khó khăn để họ có điều kiện thuận lợi để đăng ký tài khoản định danh điện tử.
Vừa rồi chúng tôi cũng đã có một cái mô hình liên quan đến các nhà trọ.
Thì chúng tôi cũng đã hướng dẫn chủ trọ đấy thì đăng ký tài khoản định danh.
Và hướng dẫn nộp hồ sơ qua cổng dịch vụ công của Bộ Công an.
Thông qua tài khoản định danh điện tử.
Và đến bây giờ thì 100% chủ cho thuê trọ, chủ hộ cho thuê trọ cũng đã cài đặt tài khoản định danh điện tử.
Và sẽ sử dụng thành thạo.
Hiện Hà Nam đã hướng dẫn cài đặt kích hoạt thành công tài khoản định danh điện tử được trên.
Mục tiêu Hà Nam đặt ra là tới trước ngày 30 tháng 7.
Toàn bộ số công dân trên địa bàn tỉnh từ đủ 14 tuổi trở lên sẽ được cấp tài khoản định danh điện tử.
Điều này đòi hỏi nỗ lực quyết tâm rất lớn từ mỗi cán bộ chiến sĩ.
Cùng với sự vào cuộc đồng thuận từ chính quyền địa phương.
Trước hết chúng ta phải làm tốt công tác tuyên truyền vận động cho nhân dân.
Để cho người dân người ta nắm hiểu được những cái lợi ích trong cái việc tài khoản định danh điện tử.
Sẽ thay thế cho các giấy tờ công dân truyền thống.
Và việc sử dụng các tài khoản dịch vụ công đó để nộp hồ sơ trực tuyến sẽ mang lại những cái lợi ích thiết thực.
Chúng tôi cũng sẽ tiếp tục rà soát, tham mưu cho các cấp các ngành rà soát.
Để đối với những người.
Các trường hợp chưa cài đặt thì để tiếp tục để cài đặt.
Và cũng sẽ tiến tới là tham mưu cho tỉnh để chỉ đạo để giải quyết các thủ tục hành chính.
Thông qua cái ứng dụng VNID để từ đó để thu hút người dân cũng như là lan tỏa.
Để người dân tích cực hơn nữa trong việc cài đặt cũng như là phát triển cái ứng dụng trong thời gian tới.
Việc tiến tới hoàn thành 100% cấp tài khoản định danh điện tử mức độ 2.
Là cơ sở để Hà Nam đẩy mạnh chuyển đổi số.
khi tài khoản định danh là một trong những cơ sở để hà nam đẩy mạnh chuyển đổi số
Những phương thức thay thế giấy tờ truyền thống.
Giúp người dân giảm thiểu chi phí đi lại, thời gian khi giải quyết các thủ tục hành chính.
Cùng với đó là những tiện lợi khi một số giấy tờ của công dân được tích hợp trong tài khoản định danh điện tử.